Tại Phú Thọ, lũ lớn đổ về cuốn theo nhiều loại gỗ trôi nổi trên sông.
Nhiều người dân đã bất chấp nguy hiểm tính mạng chèo thuyền ra sông để vớt gỗ.
Tình trạng này tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn sông nước.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua khiến mực nước trên các con sông dâng cao.
Đặc biệt mực nước sông Thao dâng lên ở mức báo động nguy hiểm.
Theo quan sát của phóng viên, mặc dù dòng chảy trên sông rất xiết.
Nhưng nhiều người dân vẫn bất chấp nguy hiểm, trèo thuyền ra giữa dòng để vớt gỗ và củi.
Thậm chí có người không mặc áo phao hoặc trèo thuyền một mình.
Tại khu vực một số xã ven sông huyện Hạ Hòa, trong cơn mưa nặng hạt.
Người dân hối hả vớt gỗ củi trôi về từ thượng nguồn.
Khiến nơi đây giống như một công trường khai thác lâm sản.
Việc vớt củi gỗ trên sông vào mùa mưa lũ diễn ra phổ biến lâu nay.
Tại các địa phương ven sông, tiềm ẩn nhiều rủi ro đối với tính mạng của người dân.
Chính quyền địa phương và ngành chức năng cần có biện pháp tuyên truyền, ngăn chặn kịp thời, tránh để xảy ra tai nạn đáng tiếc.